Nhân dân. Chương trình hôm nay có những nội dung sau.
Tiêu điểm khoa học, những ứng dụng của công nghệ nano trong đời sống.
Sáng chế và ứng dụng xử lý ô nhiễm môi trường bằng công nghệ tịnh hóa.
Thưa quý vị, gần đây chúng ta thường nghe nhiều đến thuật ngữ công nghệ nano.
Với những ứng dụng dường như vô hạn trong các lĩnh vực như y học, điện tử, may mặc, thực phẩm, v v.
Thậm chí trong tương lai, công nghệ này còn được kỳ vọng cứu con người thoát khỏi bệnh ung thư.
Vậy công nghệ nano là gì?
Trên thế giới và ngay tại Việt Nam, công nghệ này đã và đang phát triển ra sao?
Đó chính là nội dung mà chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị trong chương trình hôm nay.
Công nghệ nano là ngành công nghệ liên quan đến việc thiết kế, phân tích, chế tạo.
Và ứng dụng các cấu trúc, thiết bị và hệ thống bằng việc điều khiển hình dáng, kích thước trên quy mô nanomet.
Nói một cách đơn giản, công nghệ nano là công nghệ đi sâu vào các vật thể.
Có một, hai hoặc cả ba chiều dài, rộng, cao, có kích thước bé cỡ nanomet, tức là 1 phần 1 tỷ của mét.
Hiện công nghệ này có ứng dụng rất lớn trong cuộc sống và là một công nghệ triển vọng ngay tại thời điểm hiện tại lẫn tương lai.
Một trong những ứng dụng lớn nhất của công nghệ này là trong lĩnh vực y tế, ví dụ như việc điều trị bệnh ung thư.
Nhiều nghiên cứu đã cho kết quả rất khả quan khi sử dụng các hạt nano vàng để chống lại nhiều loại ung thư.
Theo đó, các hạt nano này sẽ được đưa đến các khối u bên trong cơ thể.
Sau đó chúng được tăng nhiệt độ bằng tia laser hồng ngoại chiếu từ bên ngoài để có thể tiêu diệt các khối u.
Theo các nhà khoa học, trong tương lai không xa, công nghệ nano sẽ giúp con người chống lại căn bệnh ung thư quái ác.
Ngay cả những căn bệnh ung thư khó chữa như ung thư não, các bác sĩ sẽ có thể dễ dàng điều trị.
Mà không cần mở hộp sọ của bệnh nhân hay bất kỳ phương pháp hóa trị độc hại nào.
Ngoài ra, công nghệ nano cũng có đóng góp không nhỏ.
Trong lĩnh vực điện tử, đặc biệt là công nghệ năng lượng.
Pin nano trong tương lai sẽ có cấu tạo theo kiểu cấu trúc ống.
Điều này sẽ khiến các cực của pin có diện tích bề mặt lớn hơn rất nhiều lần.
Giúp lưu trữ được nhiều điện năng hơn, trong khi kích thước của viên pin sẽ ngày càng được thu hẹp lại.
Đối với lĩnh vực thời trang, việc áp dụng công nghệ nano đã khiến cho ngành công nghiệp này bước sang một trang mới.
Đầy khởi sắc khi áp dụng công nghệ này trong một số loại vải đặc biệt.
Một ý tưởng vô cùng đặc biệt với loại quần áo có khả năng diệt vi khuẩn.
Gây mùi hôi khó chịu trong quần áo đã trở thành hiện thực.
với việc áp dụng các hạt nano bạc.
Các hạt nano bạc này có thể thu hút các vi khuẩn và tiêu diệt các tế bào của chúng.
Ngoài ra, công nghệ nano còn được ứng dụng trong nhiều lĩnh vực khác như thực phẩm.
Các nhà khoa học đều khẳng định về vai trò của công nghệ nano.
Mặc dù không phải bất cứ lĩnh vực nào cũng áp dụng được công nghệ này.
Tuy nhiên, nano vẫn được đánh giá là công nghệ có thể đem lại nhiều lợi ích.
Tại Mỹ, các nhà nghiên cứu của nước này.
Đã đưa ra dự báo đến năm 2000.
Doanh thu trực tiếp từ công nghệ nano có thể lên đến 35 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó một nửa tổng sản lượng thuốc sản xuất trong tương lai.
Sẽ phụ thuộc vào công nghệ nano.
Còn tại Việt Nam, công nghệ nano cũng đã được cụ thể hóa.
Trong quyết định phê duyệt chiến lược phát triển khoa học và công nghệ.
giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn hai mươi
Công nghệ vật liệu mới, bao gồm công nghệ chế tạo vật liệu nano.
Được coi là một trong những hướng công nghệ ưu tiên.
Và trên thực tế, công nghệ nano đã và đang có những ứng dụng sâu rộng.
Vào cuộc sống, đặc biệt là trong lĩnh vực y tế.
Nhóm nghiên cứu thuộc Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Công nghệ Sinh học.
Viện Công nghệ Sinh học và Công nghệ Thực phẩm này.
Đã nghiên cứu thành công que thử phát hiện virus rota gây bệnh trên người.
Bằng việc sử dụng những hạt nano vàng kích thước 30 nanomet.
Thành phần của que thử bao gồm miếng cộng hợp.
Màng cố định kháng thể, miếng thấm mẫu.
Cái mấu chốt của đề tài này là chúng tôi chủ động được hoàn toàn.
Cái nguồn kháng thể tạo ra.
Tôi tạo được cái hạt nano vàng thích hợp cho cái việc hình thành cái kit thử.
Chúng tôi cũng đã thực hiện thành công được cái đề tài này.
Và đã tạo ra được một cái que thử.
Mà có thể phát hiện được virus rota tương đương với cái sản phẩm nhập ngoại hiện nay.
Và với giá thành rẻ hơn khoảng độ chỉ bằng 1/3.
So với cái giá thành của chúng ta nhập khẩu.
Cao là những ưu điểm vượt trội mà que thử nhanh virus rota mang lại.
Với những ưu điểm này, phụ huynh có thể dễ dàng kiểm tra tình trạng sức khỏe con em mình ngay tại gia đình.
Khi được đưa vào dùng thử nghiệm tại Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Đức Giang.
Các bác sĩ cho biết sản phẩm có chất lượng tương đương với sản phẩm nhập ngoại của Hàn Quốc.
Đang được sử dụng tại các bệnh viện hiện nay.
Cùng với que thử nhanh virus rota, ngành y dược trong nước.
Cũng đã ghi nhận nhiều thành công khác trong việc ứng dụng công nghệ nano.
Với nhiều sản phẩm rất gần gũi và có triển vọng trong chuẩn đoán, điều trị bệnh.
Ngoài lĩnh vực y tế, việc ứng dụng công nghệ nano trong lĩnh vực nông nghiệp.
Cũng bắt đầu đạt được những tín hiệu khả quan với nhiều sản phẩm thiết thực.
Một trong số đó là sản phẩm Nano S500 do thạc sĩ Nguyễn Bình Phương.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Nano STV nghiên cứu, sản xuất.
Chúng tôi phải qua ba bước chính.
Thứ nhất là tạo ra được cái oxit bạc nguyên chất.
Từ nguồn bạc tinh khiết.
Thứ hai là chúng tôi phải tạo ra được cái màng gen.
Cái màng gen này xuất phát từ những cái.
Polymer phân hủy sinh học.
Tinh bột, cellulose hay beta glucan.
Và sau đó thì chúng tôi sẽ kết hợp cái oxit bạc đó.
Trên cái nền của gel.
Và gen đó chính là những cái tạo ra những mắt xích.
Chứa các.
Phân tử bạc oxit.
Khi mà chúng tôi dùng siêu âm.
Để đồng hóa tất cả cái lượng oxit bạc.
Đồng hóa trên màn gen.
Sau đó thì chúng tôi khử oxit bạc.
Để tạo ra.
Những cái gen chứa hạt nano bạc tinh khiết.
Được biết từ năm 2015 đến nay.
Công ty đã phối hợp với Chi cục Bảo vệ một số tỉnh.
Như Bắc Giang, Bắc Ninh, Hưng Yên.
Trong việc triển khai sử dụng thử nghiệm.
Sản phẩm gel nano bạc.
Đối với một số loại cây ăn quả.
Như vải thiều, nhãn lồng, quýt, dưa.
Theo tác giả thì sản phẩm có khả năng ngăn chặn.
Khống chế tình trạng nấm bệnh.
Vi khuẩn trên cây trồng và sản phẩm.
Tôi đã ứng dụng được trên một số cây.
Mà hiện nay trong vòng 3 năm nay.
Đã đem lại hiệu quả khá tốt.
Và đặc biệt là tạo ra một cái môi trường rất là sạch.
Sản phẩm của chúng tôi có thể.
Dùng cho trị những bệnh nấm.
Và vi khuẩn trên cây.
Đặc biệt là những bệnh.
nấm và vi khuẩn trên cây
Mà có múi hay là cây thanh long.
Hay là cây rau, rau màu.
Còn đối với các sản phẩm sau thu hoạch.
Chế phẩm cũng góp phần không nhỏ.
Trong việc bảo quản sản phẩm.
Tùy theo từng loại trái cây.
Chế phẩm nano bạc có thể giúp bảo quản sản phẩm.
Từ 2 tuần đến 3 tháng.
Để phát huy hơn nữa tiềm năng.
Và hiệu quả của nghiên cứu này.
Anh Phương cho biết đang tiến hành hợp tác.
Với Viện Sinh học Nông nghiệp.
Thuộc Học viện Nông nghiệp.
Để tiếp tục nghiên cứu, hoàn thiện quy trình.
Ứng dụng sản phẩm.
Thưa quý vị, cùng với lĩnh vực y học hay nông nghiệp.
Việc ứng dụng công nghệ nano trong mọi mặt đời sống.
Cũng được các nhà khoa học chú trọng.
Nghiên cứu và triển khai.
Một trong số đó là ứng dụng công nghệ nano.
Để xử lý nước nhiễm các chất độc hại như chì, asen.
Gần đây, tình trạng nước dưới đất bị nhiễm độc arsen.
Đã được báo động.
Không chỉ ở các quốc gia như Bangladesh, Ấn Độ.
Hay Trung Quốc.
Mà ở Việt Nam cũng bắt đầu xuất hiện ngày càng nhiều.
Nếu sử dụng nước nhiễm arsen để ăn uống.
Con người có thể bị.
Mắc bệnh ung thư.
Trong đó thường gặp là ung thư da.
Ngoài ra, arsen còn đầu độc hệ tuần hoàn.
Tiêu hóa, hô hấp.
Gây ra các bệnh như tiêu chảy, sốt rét.
Sốt xuất huyết, viêm gan virus, thủy đậu.
Trước thực trạng này.
Các nhà khoa học ở Viện Hóa học.
Thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Đã nghiên cứu và chế tạo thành công.
Máy lọc nước công nghệ Nanovat.
Chiếc máy này có nhiều ưu điểm.
Như vận hành không cần dùng đến điện.
Không có nước thải.
Bảo đảm loại bỏ hoàn toàn các chất hữu cơ.
Có trong nước nhưng vẫn giữ nguyên được.
Các vi lượng có sẵn, đặc biệt là.
Có thể uống trực tiếp.
Chúng ta nghiên cứu về chế tạo vật liệu.
Và kết hợp chúng trong một cái hệ thống đồng nhất.
Ở đó không phải tất cả.
Các cái chi tiết.
Chúng ta đều sản xuất được.
Chúng ta tìm cách để lắp ghép nó.
Với các hệ thống mà chúng ta tin tưởng.
Mặt kỹ thuật là chúng ta kết hợp nó.
Trong một cái tổ hợp để tạo ra.
Một cái máy có thể đảm bảo được rằng là.
Tin tưởng được khi mà chạy ở các vùng nước.
Để có được những hạt nano từ tính.
Có tác dụng hấp thụ các độc tố có trong nước này.
Nhóm nghiên cứu do kỹ sư Phạm Văn Lâm.
Làm chủ nhiệm đã mất tới 10 năm.
Nghiên cứu, thử nghiệm, cải tiến.
Để cho ra được một công nghệ với những tiện ích khác nhau.
Từ hệ thống lọc có công suất lớn.
Lắp đặt tại các trường học, cơ sở y tế.
Cho đến những chiếc máy lọc nước.
Tại từng hộ gia đình đã được ứng dụng.
Tại nhiều địa phương trong cả nước.
Nước trong hơn.
Và sạch hơn.
Ngửi mùi là không thấy còn mùi tanh nữa. Thế và.
Và phụ huynh học sinh.
Cũng đã đến tham quan.
Hệ thống nước này và rất là phấn khởi.
Con em mình được sử dụng nước sạch.
Từ thực tế trên cho thấy.
Công nghệ nano là một lĩnh vực tuy mới.
Nhưng có nhiều tiềm năng phát triển.
Và khả năng ứng dụng rộng rãi trong đời sống.
Giới khoa học dự báo trong tương lai không xa.
Công nghệ nano sẽ chiếm lĩnh.
Hầu hết các lĩnh vực khoa học chủ đạo của con người.
Tuy nhiên, việc triển khai.
Nghiên cứu và ứng dụng công nghệ này.
Ở nước ta đang vướng phải không ít những khó khăn.
Bởi để một công nghệ mới được ứng dụng rộng rãi.
Sẽ cần rất nhiều quy trình kiểm nghiệm.
Đánh giá hiệu quả.
Và kết quả khoa học của nghiên cứu.
Tuy nhiên, những thành công bước đầu.
Của việc nghiên cứu và ứng dụng công nghệ nano.
Trong cuộc sống đã mở ra một tiềm năng.
Và hy vọng rất lớn.
Góp phần không nhỏ vào việc nâng cao.
Chất lượng cuộc sống của con người.
Thưa quý vị, hiện nay tình trạng ô nhiễm môi trường nước ao hồ.
Ở nhiều vùng nông thôn đang ở mức báo động.
Nguyên nhân là do việc xả nước thải sinh hoạt.
Chất thải chăn nuôi trực tiếp ra môi trường.
Lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật.
Làm cho nguồn nước bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Khiến cho việc nuôi trồng thủy sản.
Trong các ao hồ trở nên khó khăn.
Hiện tượng cá mắc bệnh chậm lớn.
Làm ảnh hưởng tới sức khỏe của người nuôi trồng thủy sản.
Và người sử dụng.
Hình ảnh mà quý vị vừa xem chính là thực tế.
Tại phần lớn các ao hồ ở nhiều vùng nông thôn.
Trong cả nước hiện nay.
Nhằm khắc phục tình trạng này, tác giả Đinh Ngọc Dư.
Ở Hà Nội đã tìm ra giải pháp xử lý.
Được đánh giá là rất hiệu quả.
Gia đình ông Dương Ngọc Phồn ở xã Tam Thuấn.
Huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Đã hơn 10 năm làm nghề nuôi cá giống.
Vài năm trở lại đây, nước ao hồ trong làng.
Bị ô nhiễm nặng bởi chất thải sinh hoạt.
Đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến việc nuôi cá.
Của gia đình ông.
Để cải thiện tình trạng trên, ông đã sử dụng nhiều phương thức.
Để cải tạo nước ao.
Tuy nhiên, chỉ được một thời gian ngắn là ao hồ.
Lại bị ô nhiễm trở lại.
Xử lý bộ bằng thủ công.
Tức là nạo vét bùn này, xử lý vôi bột.
Và sau phơi mặt ao trong thời gian.
Cái độ bùn nó sâu.
Nên là cái thời gian nó kéo dài.
Cho nên là cái thời gian kéo dài.
Để xử lý.
Thì lại cái thời gian chăn nuôi nó lại mất đi.
Mọi việc chỉ tiến triển hơn.
Khi ông tìm đến kỹ sư Lương Ngọc Dư.
Để nhờ tư vấn, xử lý.
Sau khi phân tích khảo sát, lấy mẫu nước.
Phân tích tình trạng ô nhiễm của ao.
Kỹ sư Lương Ngọc Dư đã quyết định đưa ra.
Giải pháp xử lý riêng, đó là sử dụng công nghệ tịnh hóa.
Thứ nhất là xử lý ô nhiễm nước.
Nồng độ oxy.
Hòa tan ở trong nước.
Hai nữa là kiểm soát cái mật độ tảo.
Mà chúng ta phải giữ lại.
Một lượng tảo phù hợp để cho cá nó còn ăn cái tảo đó.
Để xử lý ô nhiễm trong ao.
Tác giả Lương Ngọc Dư có ý tưởng.
Sử dụng một hệ thống bơm nước và thiết bị xử lý.
Nước ô nhiễm ở ao được bơm vào thiết bị.
Thông qua hệ thống xử lý.
Rồi đưa ra ngoài ao.
Hệ thống ống này hoạt động dựa trên nguyên lý.
Từ trường mạnh từ nam châm vĩnh cửu.
Sau khi nước bẩn đi qua hệ thống.
Từ trường này sẽ tác động làm thay đổi cấu trúc của nước.
Nước bẩn được lọc và trả lại nước sạch cho ao hồ.
Nước nó trở thành màu.
Nó không xanh biếc như thể là xanh đen.
Như thì là lúc ban đầu.
Mà nó xanh nó tựa gần như màu.
Như chúng tôi kinh nghiệm là bảo là.
Gần như được màu nõn chuối là chăn nuôi là đẹp.
Được biết, hiện giải pháp xử lý ô nhiễm môi trường.
Bằng công nghệ tịnh hóa của anh Dư.
Đang ở giai đoạn nghiên cứu, thử nghiệm.
Mặc dù đã được một số hộ dân nuôi trồng.
Thủy sản ứng dụng.
Nhưng theo các chuyên gia.
Giải pháp này vẫn cần có nhiều hơn nữa.
Thời gian để kiểm nghiệm.
Công nghệ này có khả năng ứng dụng hay không.
Có hiệu quả hay không, có tin cậy hay không.
Thì bắt buộc phải qua một cái quá trình đánh giá.
Thử nghiệm rất nghiêm ngặt của các cái nhà khoa học.
Cũng như là của các chuyên gia.
Và có một quá trình thử nghiệm.
Thực tế cũng rất là nghiêm ngặt.
Cùng với sự phát triển không ngừng của các ngành kinh tế.
Khu công nghiệp, ngoài việc góp phần nâng cao.
Chất lượng cuộc sống của người dân.
Cũng đang làm phát sinh nhiều vấn đề về môi trường.
Quá trình đô thị hóa ồ ạt.
Tại các vùng nông thôn và sự bùng nổ dân số.
Cũng là nguyên nhân khiến môi trường nông thôn.
Ngày càng ô nhiễm.
Từ thực tế trên cho thấy những giải pháp như của.
Kỹ sư Lương Ngọc Dư nói riêng và của các tổ chức.
Nhà khoa học khác là rất cần thiết.
Trong việc góp phần trả lại môi trường trong lành.
Cho các ao hồ vùng nông thôn.
Hy vọng giải pháp của kỹ sư Lương Ngọc Dư.
Sẽ sớm nhận được nhiều ý kiến đánh giá phân tích.
Về hiệu quả của các nhà khoa học.
Hội đồng chuyên môn thẩm định.
Để sớm có thể ứng dụng vào cuộc sống.
Đến đây thì chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống.
Xin được tạm dừng. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.